Ngày 9 tháng 8, Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với hai chủ tài khoản Facebook là Nguyễn Đức Hiển và Hoàng Nguyên Vũ.
Vì chia sẻ thông tin sai sự thật về vụ việc bác sĩ rút ống thở của người nhà để nhường cho sản phụ.
Tại buổi làm việc, hai chủ tài khoản Facebook thừa nhận do mong muốn chia sẻ cảm xúc.
Đối với sự hy sinh của bác sĩ Khoa, nhưng thiếu kiểm chứng nguồn tin nên đã vô ý chia sẻ thông tin.
Theo nội dung đăng tải trên tài khoản Facebook Trần Khoa.
Các cơ quan chức năng có thẩm quyền đã xác định nội dung tin nêu trên là tin giả, không có thật.
Được biết, hai chủ tài khoản chia sẻ thông tin đã kịp thời gỡ bài và đăng lời xin lỗi.
Sau cuộc làm việc, thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với hai chủ tài khoản Facebook nói trên về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin sai sự thật.
Trên mạng xã hội theo điểm A khoảng 1 điều 101 Nghị định số 15 năm 2020 của Chính phủ.